Thời gian này, những người chăn nuôi trồng trọt tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đang nỗ lực hơn trong sản xuất.
Để đáp ứng nhu cầu sử dụng thực phẩm từ gia súc, gia cầm, rau củ quả cho Tết Nguyên đán Canh Tý.
Đây là thời điểm vốn được đánh giá là cao nhất trong năm.
Thị trấn Nam Sách hiện có hai tổ sản xuất rau an toàn với tổng diện tích khoảng trên 9 hectare.
Để chuẩn bị nguồn cung các loại rau cho thị trường Tết Nguyên đán.
Từ tháng 10, tháng 11 âm lịch, bà con đã gieo trồng các loại cây trồng như súp lơ, rau cải thảo.
Và một số loại rau ngắn ngày khác để phục vụ người dân trong dịp Tết.
Trước khi vào các thời vụ mà trồng rau, bây giờ chúng tôi là cái tổ rau sạch trồng thực hiện.
Yêu cầu tất cả các bà con là được tập huấn này, cách phòng trừ chăm bón này, chăm cho đúng lúc.
Và sử dụng theo phương pháp phun thuốc là theo 4 đúng. Hai là thời gian cách ly phải đảm bảo.
Với sự chuẩn bị tích cực của các cơ sở sản xuất.
Các hộ dân nên nguồn cung các mặt hàng nông sản thực phẩm cho dịp Tết tại huyện Nam Sách.
Được dự báo là khá dồi dào, tránh xảy ra tình trạng biến động lớn về giá trong dịp Tết này.